Tại Thanh Hóa, nước sông Bưởi đã lên cao hơn mốc lịch sử.
Chính quyền và nhân dân huyện Thạch Thành đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp để phòng hộ đê.
Di chuyển người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Tính đến chiều ngày 12 tháng 10, toàn thể nhân dân huyện Thạch Thành vẫn sống trong tâm trạng thấp thỏm.
Khi mực nước trên sông Bưởi ngày một lên cao.
Nước vượt qua mặt đê khu vực xã Thạch Định, nơi có thiết kế thấp để nước có thể tràn qua.
Lúc lũ lên cao, giảm tải cho các vị trí khác trong địa bàn huyện.
Tính đến 4 giờ chiều cùng ngày, mực nước đã lên mức 13,89 mét.
Trong khi mốc vỡ đê lịch sử năm 2007 là 13,5 m.
Trên 30 là cán bộ huyện ủy, ủy ban huyện để xuống bám sát cơ sở để chỉ đạo.
Và chúng tôi tăng cường 62 công an của huyện xuống là để là giữ gìn cái an ninh trật tự.
Của các nơi bị ngập úng lũ.
Ngập úng do.
Cái cơn áp thấp nhiệt đới gây ra và chúng tôi đã tăng cường trên 2.000 là người.
Mà lực lượng nòng cốt đó là lực lượng dân quân để xuống giúp các cái xã mà có cái là ngập úng.
Và cái lũ của các cái xã có cái đê sông Bưởi.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, toàn bộ xã Thạch Định và khu vực một số xã lân cận.
Bị ngập lụt, hơn 1.200 ha lúa và cây dâu màu vụ đông bị mất trắng.
Nhà tôi là di dời từ chiều, từ lúc chập tối, các ông ở trên xã xuống loa rồi các làng đó lại loa là thông báo là nhà tôi có bà già.
Con nít có bầu là gia đình là chuyển hết lên chỗ an toàn hết rồi.
Để ứng phó với tình hình khẩn cấp, huyện đã thành lập 5 đoàn kiểm tra, cứu trợ cho các hộ bị chia cắt.
Tổng số hàng cứu trợ trước mắt là 20.000 gói mì tôm, 5.000 chai nước cho nhân dân vùng lũ.
Kèm theo các loại hóa chất tiêu độc khử trùng và thuốc men cho các trạm y tế xã, thị trấn.
Đồng thời tập trung hỗ trợ di chuyển người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm ven sông.